Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị,

Công an huyện Đức Thọ đang kiểm tra nồng độ cồn đối với ông Nguyễn Duy Thành, 50 tuổi, trú huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh, đang điều khiển ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát Hà Nội chạy từ hướng quốc lộ 8 về thị trấn Đức Thọ. Thấy cảnh sát, ông Thành liền lao xe lên vỉa hè và bỏ chạy.
Cà phê. Khi lực lượng chức năng yêu cầu ông Thành chấp hành đo nồng độ cồn, ông Thành đã chống đối, lăng mạ cảnh sát giao thông. Chưa dừng lại, ông Thành dùng tay đánh vào mặt Trung úy Bùi Anh Dũng và Trung úy Trần Mạnh Thành, cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Đức Thọ, khiến Trung úy Thành phải nhập viện cấp cứu. Qua kiểm tra, ông Nguyễn Duy Thành có nồng độ cồn 0,298 mg trên một lít khí thở. Phòng Cảnh sát cơ động và Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên mang hung khí đi đánh nhau.
Ngay sau khi nhận thông tin có hai nhóm thanh thiếu niên đang tập trung trước cổng siêu thị Mega Market ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát cơ động và Công an thành phố Buôn Ma Thuột triển khai lực lượng đến ngăn chặn, tạm giữ 29 đối tượng, thu nhiều hung khí các loại, 15 xe mô tô và một số vật chứng liên quan.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.